Thưa quý vị, thưa các bạn, thực hiện nghị quyết số 15 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Về kiên cố hóa kênh mương, bê tông hóa đường giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa.
Xây dựng nhà văn hóa thôn bản tổ nhân dân gắn với sân thể thao và khuôn viên trên địa bàn tỉnh giai đoạn
Các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh đã nhanh chóng bắt tay vào triển khai thực hiện và đã nhận được sự đồng thuận lớn trong các tầng lớp nhân dân.
Sau hơn một năm thực hiện, nhiều công trình phục vụ nông nghiệp, nông thôn được đầu tư xây dựng, hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Đã phần nào chứng minh cho một chủ trương lớn của Đảng đã thực sự đi vào lòng dân và được nhân dân trong tỉnh đón nhận.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Nghị quyết số 15 sau hơn một năm thực hiện. Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Ngày 27 tháng 5 năm 2016, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang đã ban hành nghị quyết số 15 về kiên cố hóa kênh mương.
Bê tông hóa giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa, xây dựng nhà văn hóa thôn, bản.
Tổ nhân dân gắn với sân thể thao và khuôn viên trên địa bàn tỉnh. Giai đoạn
2016-2020. Nghị quyết số 15 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy cũng đã đặt ra mục tiêu đến năm
Toàn tỉnh sẽ đạt tỷ lệ kênh mương được kiên cố hóa trên 70%. Tỷ lệ đường giao thông nội đồng được bê tông hóa đạt trên 35.
Trên 40% số thôn bản, tổ nhân dân có nhà văn hóa.
Gắn với sân thể thao và khuôn viên đạt chuẩn theo quy định.
Riêng tại thời điểm năm 2016, tỉnh đã đặt ra mục tiêu bê tông hóa trên 80 km đường giao thông nội đồng.
Kiên cố hóa 48 km kênh mương và xây dựng mới 125 nhà văn hóa thôn, bản, tổ dân phố trên địa bàn toàn tỉnh.
để nâng cao hiệu quả trong môi trường tỉnh đã đặt ra mục tiêu bê tông hóa trên tám mươi km đường giao thông nội đồng

Tỉnh Tuyên Quang đã ban hành cơ chế chính sách hỗ trợ thực hiện kiên cố hóa kênh mương.
Bê tông hóa đường giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa.
Xây dựng nhà văn hóa thôn, bản, tổ nhân dân gắn với sân thể thao và khuôn viên.
Theo hướng nhân dân tự nguyện giải phóng mặt bằng, đóng góp vật liệu, công lao động.
Chi phí mua nguyên vật liệu và tổ chức thi công.
Đồng thời huy động đa dạng nguồn đóng góp.
Của các tổ chức cá nhân để xây dựng các công trình.
Ngay sau khi nghị quyết được ban hành, các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Đã nhanh chóng bắt tay vào triển khai thực hiện.
Và đã nhận được sự đồng thuận lớn trong các tầng lớp nhân dân.
Nhiều công trình phục vụ nông nghiệp, nông thôn được đầu tư xây dựng, hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Đã phần nào chứng minh cho một chủ trương lớn.
Của Đảng đã thực sự đi vào lòng dân và được nhân dân trong tỉnh đón nhận.
Chúng tôi đã bầu ra một cái ban giám sát chung gồm các ban ngành đoàn thể.
Gồm cả nhân dân, các lớp người cao tuổi, các đoàn thể thanh thiếu niên.
Nói chung là đều tham gia vào công tác giám sát, theo dõi việc xây dựng nhà văn hóa của thôn xóm.
Thế và ý của nhân dân.
Chúng tôi đã xây dựng thì nhân dân mắt thấy tai nghe, nói chung nhân dân hưởng ứng đến giờ phút này.
Nhân dân đồng thuận rất cao và rất mong ngày ngày để khánh thành nhà văn hóa mới.
Những tuyến đường bê tông nội đồng tại các vùng sản xuất đang được người dân tấp nập.
Tập trung huy động nhân lực để gấp rút hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Những tuyến kênh mương đã được tập kết cấu kiện trong niềm vui.
Khởi của hàng trăm hộ gia đình tại các khu dân cư để hoàn thành tiến độ một cách nhanh nhất.
Những công trình nhà văn hóa được nhà nước đầu tư hỗ trợ.
Cũng đang được người dân bố trí khởi công theo tiến độ đã đề ra.
Đó là kết quả trong việc thực hiện phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Theo tinh thần nghị quyết số 15 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Khó có thể nói hết được.
Những tác động tích cực của một chủ trương lớn của Đảng đối với đời sống xã hội.
Và nhận được sự đồng thuận, chung sức, đồng lòng.
Cùng bắt tay vào triển khai thực hiện của mỗi người dân trên địa bàn tỉnh trong hơn một năm qua.
Từ đây, nghị quyết của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang đã thực sự đi vào đời sống.
Tạo nên sự đổi thay căn bản trong sản xuất nông nghiệp và diện mạo nông thôn.

6 nhà văn hóa của thôn đã hoàn thành.
Còn 3 nhà đang tiến hành thi công.
Thế vừa rồi này thì cũng trên cơ sở đấy thì.
Phòng văn hóa huyện cũng đã triển khai như vậy là.
Cái hai cái nhà bê tông cấu kiện về đến địa phương xã.
Hiện nay là các thôn như vậy là đang triển khai.
Tại huyện Chiêm Hóa, theo kế hoạch thì trong năm 2017, toàn huyện sẽ tiến hành xây dựng 25 nhà văn hóa bằng cấu kiện bê tông đúc sẵn.
Hiện tại, tất cả các điểm xây dựng nhà văn hóa đã được bà con nhân dân đồng tình hưởng ứng, sẵn sàng hiến đất, đóng góp thêm nguyên vật liệu, ngày công lao động để nhanh chóng bắt tay vào triển khai thực hiện.
Nhiều công trình nhà văn hóa đã hoàn thành và đưa vào sử dụng trong niềm vui phấn khởi của người dân.
Để thực hiện có hiệu quả nghị quyết 15 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, cấp ủy chính quyền các xã trên địa bàn huyện đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tham gia giám sát toàn bộ quy trình trong xây dựng.
Từ khâu thiết kế phần móng, các trụ cột, mặt bằng, các cấu kiện cột bê tông, vì kèo thép, tôn lợp, cửa đi, cửa sổ và các phụ kiện khác.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị thi công cung ứng đầy đủ quy cách và chất lượng quy định, đúng yêu cầu kỹ thuật, đảm bảo để tiến hành dựng các cột trụ và lắp đặt vì kèo, các cấu kiện theo thiết kế.
Nhờ sự đồng thuận cao của nhân dân, sự vào cuộc của các tổ chức đoàn thể từ huyện đến thôn bản.
Tính đến nay, huyện Chiêm Hóa đã hoàn thành và đưa vào sử dụng trên 10 nhà văn hóa.
Còn lại đã lắp đặt, lợp mái xong, đang trong quá trình hoàn thiện để đưa vào sử dụng trong thời gian tới. Chi bộ là cũng có định hướng để thống nhất phương thức để làm, sau đó là xây dựng ban phát triển thôn bản và họp ban phát triển thôn bản và họp và nhân dân, rồi bắt đầu triển khai đến nhân dân. Thứ nhất, chi bộ chỉ đạo làm.
Công tác là dân chủ, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, cá nhân chủ đạo, tập thể quyết định thì đưa ra nhân dân sau khi là triển khai trước nhân dân và phân tích cho nhân dân để hiểu được về cái phần nhà nước hỗ trợ về cấu kiện.
Còn nhân dân thì đóng góp là xây dựng phần tường, phần nền, thì phân tích cho nhân dân hiểu thì được nhân dân đồng thuận và đồng tình và quyết tâm ủng hộ xây dựng nhà văn hóa thôn.
Việc tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết 15 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về kiên cố hóa kênh mương.
Là nền tảng quan trọng để xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang phục vụ tốt nước tưới tiêu cho trên 133 hecta đất sản xuất nông nghiệp của xã, góp phần nâng cao thu nhập cho bà con nhân dân.
Theo kế hoạch năm 2017, xã Lưỡng Vượng đã hỗ trợ lắp đặt xây dựng trên 1.600 mét kênh mương nội đồng.
Trong đó, nhà nước hỗ trợ cấu kiện bê tông đúc sẵn, gối đỡ và chi phí vận chuyển.
Nhân dân đóng góp ngày công đào, đắp đất, vật tư vật liệu xây dựng, thi công lắp đặt hoàn thiện công trình và hiến đất xây dựng công trình theo tinh thần dân chủ, tự nguyện.
Hòa trong không khí thi đua nhằm hoàn thành sớm nhất của chương trình này là niềm vui của hàng trăm hộ gia đình nông dân.
Bởi trên thực tế, nhiều diện tích đất trồng lúa trước đây kém hiệu quả do không chủ động được nguồn nước tưới tiêu.
Thì nghị quyết số 15 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy được triển khai sẽ tạo điều kiện để những xứ đồng, cánh đồng của xã đảm bảo cho sản xuất hai vụ.
Giảm chi phí đầu tư và nâng cao hiệu quả kinh tế trong sản xuất nông nghiệp.
Sau này cái hệ thống dẫn nước là nó sẽ thuận lợi hơn, với lý do là cái nguồn nước là khi mình xả từ ao hồ ra thì nó tận dụng được hết cái khả năng.
Nó không bị thất thoát.
Và công tác bảo quản hệ thống mương máng về lâu.

Nó không có cái việc sạt lở hoặc là cái việc phá phách kia nó cụ thể hóa hơn.
Đây là một trong cái chủ trương đúng đắn và cũng là hợp ý lòng dân.
Năm 2017, các địa phương đăng ký xây dựng gần 150 nhà văn hóa gắn với sân thể thao và khuôn viên.
Và hàng chục km kênh mương, đường giao thông nội đồng.
Nhờ có mặt bằng thuận lợi cùng sự lao động hăng say của bà con nông dân.
Nên chỉ trong một thời gian ngắn triển khai xây dựng.
Các thôn đã cơ bản hoàn thành các tuyến kênh mương nội đồng phục vụ sản xuất nông nghiệp ở địa phương.
Nhìn từ thực tế cho thấy, việc lồng ghép, huy động nguồn vốn từ các chương trình dự án.
Nguồn hỗ trợ của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân đóng góp thực hiện kiên cố hóa kênh mương.
Bê tông hóa đường giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa.
Xây dựng nhà văn hóa thôn bản, tổ nhân dân gắn với sân thể thao và khuôn viên.
Đã phát huy được hiệu quả rõ rệt tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Nhìn chung là phần đa nhân dân đồng thuận với cái số phiếu cao.
Quyết tâm xây dựng cái nhà văn hóa để lấy chỗ hội họp nó rộng hơn, khang trang hơn.
Để nghị quyết số 15 của Ban Thường
Vụ Tỉnh ủy nhanh chóng đi vào cuộc sống.
Đáp ứng nhu cầu thay đổi diện mạo tại các vùng nông thôn.
Thì một trong những nhiệm vụ quan trọng được các cấp ủy Đảng quan tâm thực hiện.
Đó là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến.
Quán triệt nội dung của nghị quyết tới các chi bộ cơ sở, các đảng viên và đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Nhằm tạo sự đồng thuận cao về tư tưởng, thống nhất về hành động.
Quyết tâm tổ chức thực hiện thành công nghị quyết.
Trong điều kiện còn nhiều khó khăn do địa điểm thực hiện và nguồn kinh phí huy động trong nhân dân.
Bên cạnh đó, cấp ủy thường xuyên nghe báo cáo, theo dõi, chỉ đạo và kiểm tra giám sát.
Kịp thời chấn chỉnh, uốn nắn những hạn chế trong quá trình thực hiện.
Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội cũng tích cực vào cuộc.
Thực hiện tốt chức năng giám sát, tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện.
Do vậy, mặc dù nghị quyết mới sau một năm triển khai thực hiện,
Song bước đầu cũng đã cho thấy, một khi chủ trương đường lối chính sách của Đảng hợp với lòng dân.
Thì sẽ phát huy được sự đồng thuận trong nhân dân.
Quyết tâm làm nhà văn hóa thì huyện xác định là công tác tuyên truyền vận động là quan trọng.
Tuyên truyền vận động thông qua các kênh, đến họp với dân giải thích rõ, nói rõ về quy mô rồi.
Công năng của nhà rồi là cái thẩm mỹ của nhà rồi là cái trách nhiệm bà con như nào.
Hiện nay chúng tôi đang chỉ đạo là hoàn thiện khẩn trương để đưa sử dụng.
Hai nữa là cái tạo cái mặt bằng cái sân thể thao đằng trước. Đấy, tạo rãnh thoát nước, trồng cây xanh.
Có hệ thống điện để cho bà con sử dụng cả cái sân thể thao.
Bằng tinh thần trách nhiệm của mỗi người dân và đặc biệt là nâng cao ý thức trách nhiệm của người đứng đầu cấp.

Tiết kiệm và hiệu quả trong sản xuất nông nghiệp phát triển bền vững. Rồi đường giao thông nội đồng và vùng sản xuất hàng hóa.
xây dựng nhà văn hóa thôn bàn tổ nhân dân gắn với sân thể thao và khuôn viên trên địa bàn tỉnh

nên bước đầu các công trình xây dựng từ sự hỗ trợ của nhà nước đã phát huy được hiệu quả thiết thực
tuy nhiên một chương trình lớn của tỉnh hiện vẫn còn có nhiều khó khăn khi tiến đội thực hiện xây dựng nhà văn hóa
bằng cấu kiện vẫn chậm chưa đạt mục tiêu đề ra
có đi về các xã trên địa bàn tỉnh chúng tôi mới nhận thấy giờ đây hệ thống kênh mương được kiên cố hóa hoàn thiện
đã đảm bảo cho việc sử dụng nước tưới tiêu tiết kiệm và hiệu quả trong sản xuất nông nghiệp phát triển

Phóng sự nghị quyết số 15 sau hơn một năm thực hiện do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Được phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.